Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 31 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin sẽ là một thông tin vui đối với ngành du lịch.
Thưa quý vị, theo tờ thời báo New York The New York Times vừa giới thiệu 52 địa điểm du lịch phải đến trong năm 2019.
Thì trong đó thành phố Đà Nẵng của Việt Nam đứng thứ 15 trong danh sách này.
Bài viết của Thời báo New York ví Đà Nẵng là Miami của Việt Nam với bãi biển trải dài hàng cây số.
Những khu nghỉ dưỡng mới được xây dựng sẽ làm hài lòng những du khách khó tính nhất.
Bài báo cũng hướng dẫn chi tiết lịch trình trong một ngày ở Đà Nẵng kèm theo những địa điểm du lịch nổi tiếng của thành phố.
Như bãi biển Non Nước, chợ Hàn, Ngũ Hành Sơn, bãi biển Mỹ Khê.
Bài báo không quên gợi ý du khách thưởng thức các món ăn đặc trưng của Đà Nẵng như là mì Quảng với giá chưa đến 1.
Rất nhiều địa điểm nổi tiếng cũng được thời báo New York nêu trong danh sách các địa điểm du lịch phải đến trong năm 2019.
Trong đó đứng đầu ở vị trí đầu bảng là Puerto Rico.
Và những địa điểm khác góp mặt trong danh sách này là Panama, Munich, Đức, Eilat ở Israel hay Salvador của Brazil.
3 tháng đầu năm nay, xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam sang thị trường nước ngoài.
Đặc biệt là Mỹ với kim ngạch đạt hơn 8 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 35% so với cùng kỳ của năm trước.
Có thể thấy rằng trước tình trạng nhập siêu đang quay trở lại thì việc xuất khẩu sang Mỹ liên tục tăng mạnh.
Đang là một tín hiệu đầy triển vọng cho hàng hóa của Việt Nam.
Trong năm 2019 này.
Linh kiện điện thoại, dệt may, gốm sứ, đó là những mặt hàng xuất khẩu của Việt Nam có lợi thế trong 3 tháng đầu tiên của năm 2019.
Với những con số lần lượt tăng mạnh ở mức 127%, 43% và 21% khi xuất khẩu sang thị trường Mỹ.
Riêng năm 2018, cán cân thương mại hàng hóa Việt Nam với Mỹ thặng dư gần 35 tỷ đô la Mỹ.
Nó liên quan đến rất nhiều các cái.
Gọi là sự cố gắng của các cái doanh nghiệp cũng như là của các cái cơ quan chính phủ.
Thì cũng đã có những cái vai trò trong việc từ những cái việc mà định hướng trong cái việc sản xuất.
Cũng như là tìm kiếm các cái thị trường mở rộng ra các cái mặt hàng.
Bên cạnh sự nỗ lực của các cơ quan quản lý trong việc thúc đẩy tăng trưởng xuất khẩu.
Còn phải thấy rằng những nỗ lực cố gắng của doanh nghiệp là rất lớn.
Đối với khách hàng nước ngoài thì họ rất là khắt khe.
Khắt khe trong cái.
Về chất lượng, khắt khe về thời gian giao hàng.
Đấy, đặc biệt là thời gian giao hàng.
Đúng đến kỳ đến hạn, hàng mở LC đúng ngày đúng giờ thì phải lên đường.
Còn nếu mà chậm một ngày thôi thì cái bộ hồ sơ đó coi như là không đủ thủ tục, không có.
Không đúng cái thủ tục để mà chúng ta nhận tiền từ ngân hàng.
Thì đấy cũng là một cái rất là khắt khe.
Và chúng tôi quyết tâm là chúng tôi định vị lại là phải đổi mới.
Các chuyên gia khuyên cáo, Mỹ vẫn là thị trường xuất khẩu trọng tâm của Việt Nam trong thời gian tới.
Là thị trường rộng lớn và nhiều tiềm năng, nhưng Mỹ lại là thị trường vô cùng khắt khe.
Đòi hỏi các doanh nghiệp xuất khẩu phải nâng cao năng lực.
Chủ động hợp tác để xây dựng chuỗi cung ứng mới có thể thành công khi xuất khẩu.
Cấp độ quản lý nhà nước muốn thiết lập xây dựng những chương trình có thể đào tạo hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Từng bước đáp ứng những tiêu chuẩn của cái hệ thống này để xuất hàng của chúng ta đưa qua cái hệ thống này thâm nhập vào các thị trường.
Thì đấy nó sẽ có một cái thuận lợi là khi mà chúng ta đưa được hàng vào cái hệ thống này.
Thì cái khả năng phổ cập hàng hóa của chúng ta tại thị trường sở tại nó rất là cao.
Với một số ngành hàng như thủy hải sản, nông sản thực phẩm.
Thì các quy định quy chuẩn khắt khe của Mỹ sẽ làm tăng chi phí sản xuất cho doanh nghiệp, giảm lợi thế cạnh tranh.
Tuy nhiên, về lâu dài.
Đây lại là yếu tố thúc đẩy phát triển bền vững nếu hàng hóa Việt Nam được chủ động thích nghi.
Kiên trì giữ thị trường, thực hiện nghiêm các quy định vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thưa quý vị, trong quý 2 năm 2019, Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ đưa hệ thống phần mềm vào quản lý.
Giám sát khai thác dữ liệu thu phí sử dụng dịch vụ đường bộ vào hoạt động.
Đây là giải pháp hiệu quả hướng tới mục tiêu minh bạch trong công tác thu phí.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Trước mắt sẽ triển khai thực hiện tại
Mươi sáu trạm thu phí trên 54 dự án bot.
Sau đó sẽ triển khai tất cả các trạm thu phí còn lại ngay trong năm nay.
Hệ thống này không chỉ thực hiện một cách tự động, tức thời.
Nhằm đảm bảo tính khách quan trong việc giám sát thu phí.
Mà còn là công cụ khách quan để nhà đầu tư bot giám sát nhà cung cấp dịch vụ thu phí.
Khi triển khai hệ thống thu phí tự động không dừng.
Đối với dịch vụ thu phí tự động etc.
Dữ liệu sẽ được truyền trực tiếp từ phần mềm thu phí tự động tại trạm về phần mềm giám sát của trung tâm.
Qua đó vé tháng, vé quý, xe ưu tiên cũng được tích hợp qua phần mềm để Tổng cục Đường bộ Việt Nam giám sát.
Một thông tin liên quan đến giáo dục đào tạo.
Mới đây, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đã ra thông báo sẽ tăng giá sách giáo khoa trong năm học 2019-2020.
Với mức bình quân là từ 1.000 cho đến 1.800.000 đồng một cuốn.
Việc tăng giá có thể sẽ vấp phải một số phản ứng của phụ huynh học sinh.
Nhưng nếu tăng giá bán thì sẽ đồng nghĩa với tăng chất lượng của các cuốn sách giáo khoa.
Cũng là một điều hợp lý.
Và để tránh tình trạng thiếu sách giáo khoa đã xảy ra trong năm ngoái.
Thì năm nay Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam cũng đã có những phương án triển khai từ sớm.
Để nhằm hạn chế tình trạng này.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam cho hay.
Sách giáo khoa phục vụ năm học 2019-2020 sẽ bắt đầu được phát hành từ tháng 4 năm 2019.
Năm nay, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam thực hiện kiện toàn lại hệ thống cửa hàng đảm bảo.
Luôn đầy đủ sách giáo khoa tại tất cả các tỉnh thành trong cả nước.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam cũng thiết lập đường dây nóng.
Để tiếp nhận, giải quyết kịp thời mọi khúc mắc về nhu cầu mua sách giáo khoa của học sinh và phụ huynh.
Còn về mức giá, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam cho biết.
Bảng giá sách giáo khoa từ lớp 1 đến lớp 12 được tổ chức niêm yết công khai.
Tại các cửa hàng sách của Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Các công ty sách, thiết bị trường học cả nước và trên website của Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Tại địa chỉ www.nxbgd vn.
sáng ngày ba mươi một tháng ba đội miên phòng cửa khẩu
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với các đơn vị chức năng của huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Bắt giữ vụ vận chuyển 5 tấn đường cát từ Campuchia về Việt Nam.
Cụ thể vào khoảng 22 h ngày 30 tháng 3, các lực lượng chức năng phát hiện một thuyền máy.
Chạy từ phía Campuchia sang bờ sông Hậu Việt Nam có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác tiếp cận và phát hiện tại khu vực bờ sông Hậu phía Việt Nam.
Các đối tượng đang bốc vác các bao tải màu trắng từ thuyền máy lên.
Kho nông sản của ông Trần Văn Xuyến ở địa chỉ tổ 8 ấp Thạnh Phú.
Xã Khánh An, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Khi lực lượng phối hợp tiếp cận kiểm tra, các đối tượng điều khiển thuyền máy.
Chạy sang bờ sông phía Campuchia.
Tiến hành kiểm tra trong kho nông sản của ông Trần Văn Xuyến ở tổ 8.
ấp Thạnh Phú, xã Khánh An, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Tổ công tác đã phát hiện các bao tải màu trắng không nhãn mát xuất xứ bên trong.
Là đường cát với số lượng 100 bao loại 50 kg một bao, tổng trọng lượng là 5 tấn.
Tại thời điểm kiểm tra không có ai nhận là chủ số đường cát nói trên.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính và đưa toàn bộ tăng vật.
Về đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình để tiếp tục xác minh và làm rõ.
So với thời điểm này năm ngoái, 1 kg quế được các thương lái mua cao hơn là 10.000 đồng.
Đây được xem là mức giá tăng kỷ lục trong vài năm trở lại đây.
Nên đồng bào Co ở vùng chuyên.
Canh cây quế ở huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi vô cùng phấn khởi khi có nguồn thu nhập ổn định.
Theo chủ các cơ sở thu mua quế, giá quế tươi hiện nay được thu mua với giá từ 20 cho đến 22.000 đồng một kg.
Và 45 46 đồng một kg quế khô, tăng khoảng 10 đồng một kg so với thời điểm này năm ngoái.
Ngoài các loại vỏ quế, các phụ phẩm của cây quế như lá.
Loại vỏ quế nát được lấy từ các cành cũng được thu mua để chế biến tinh dầu làm nha.
Giá quế tăng cao nên nhiều người tranh thủ thu hoạch và bán.
Có cơ sở thu mua mạnh đến 20 tấn một ngày, cơ sở nhỏ thì cũng từ 5 đến 7 tấn một ngày.
Quế trà bồng có mùi thơm, vị cay nồng đặc trưng, chứa hàm lượng tinh dầu cao nên được xuất khẩu sang nhiều nước trên thế giới.
Theo thống kê tại huyện Trà Bồng của tỉnh Quảng Ngãi, diện tích quế hiện nay có gần 2.000 hectare.
Giá quế tăng và giữ mức ổn định như hiện nay đã giúp cho đồng bào Co tiếp tục phát triển diện tích trồng quế.
Khẳng định thương hiệu và nâng tầm giá trị cho cây quế Trà Bồng.
Thưa quý vị, thông thường tháng 4 mới chính vụ của hoa loa kèn.
Nhưng mà năm nay từ giữa tháng 3, trên cánh đồng ở xã Hạ Mỗ thuộc huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Người trồng hoa Tây Tựu đã tất bật thu hoạch hoa lo kèn nở sớm.
Và không chỉ nở sớm thì năm nay giá hoa cũng tăng hơn so với các năm trước.
Hứa hẹn một mùa hoa loa kèn thắng lợi với người trồng hoa.
Trước đây, hoa loa kèn được trồng ở cánh đồng tê tựu.
Nhưng vài năm gần đây, người trồng hoa tây tựu thuê đất ở xã Hạ Mỗ, huyện Đan Phượng.
Để thay đổi môi trường canh tác cho hoa phát triển tốt hơn.
Những nụ hoa đã chuyển màu từ xanh sang trắng, có kích thước lớn sẽ được người trồng chọn để thu hoạch.
Thời tiết những ngày qua khá đẹp là điều kiện thuận lợi cho hoa loa kèn khoe sắc.
Mua củ về thì mình cho vào nhà lạnh.
Xong mình xử lý, mình rửa rửa xong thì bắt đầu mình cho vào đèn lạnh độ chục hôm mới bắt đầu mình mang ra mình giặt. Nó có hơi có rễ.
Ít thì mình ra bằng nguồn. Thì là.

Trồng xong ra thì là mình cứ chỉ tưới tắm như này.
Mình cho nó lên độ khoảng một đoạn thì là mình bắt đầu chỉ bón phân cho.
Thế là ăn hoa nó cũng không thở đâu.
Mình hàng ngày mình phun phèn cho nó thôi.
Hiện giá hoa loa kèn mua tại vườn dao động từ 150.000 đến 200.000 đồng 100 bông.
Tùy theo chất lượng bông cành.
Sau khi cắt, hoa loa kèn sẽ được người dân đưa về nhà và phân loại.
Tùy loại bông đơn, bông kép, cây ngắn giải khác nhau để quy định giá cho phù hợp.
Mùa hoa loa kèn nở rộ kéo dài trong khoảng 20 ngày.
Từ cuối tháng 3 đến giữa tháng 4.
Năm nay cái giá cả thì là so với mọi năm về được tươm hơn, đấy, đắt hơn.
Chứ mọi năm thì là rẻ hơn.
Cắt vào thì mình mang vào nhà xong mình mớ xong thì mình mang lên chợ quảng mình bán.
Thì có khách thì người ta lấy đồ.
Nếu mà hôm nào mà khách mà người ta nhiều thì hết, mà không thì lại kiểu bán ngoài ấy.
Giống hoa lá kèn rất dễ trồng.
Không cần phải xử lý củ giống mà cây vẫn ra hoa bình thường.
Tuy nhiên, nhược điểm của loại hoa này là chỉ nở rộ vào tháng 4 nên không thể bán được quanh năm.
Năm nay do hoa lá kèn nở sớm, người nông dân lãi trên 20 triệu đồng một sào trừ chi phí.
một bán theo bó một trăm linh tầm một trăm hai mươi một trăm ba mươi
Là tầm 120, 130, nếu xấu xấu hơn là 110 một bó.
Thì cũng có lúc thì mình lên trên chợ Nhật Tân ấy, chợ Quảng Bá.
Còn đâu nếu mà nó dễ bán thì mình bán luôn tại có các quầy ở nhà.
Phường xã luôn.
Khái thì mỗi sào nếu mà mình tính được tầm độ 40 triệu.
Trong khi đó chi phí cái tiền củ của nó mất hơn chục triệu rồi.
Đấy, độ 15 triệu một sào rồi thì nó chỉ được độ hơn 20 triệu.
Cái tiền lãi ra đấy là tính đầu mùa.
Hiện tại, hoa loa kèn được bán tại Tây Tựu chủ yếu là giống hoa trong nước.
Mặc dù búp hoa nhỏ hơn nhưng hoa lại thơm hơn giống hoa ngoại của Trung Quốc.
Tuy không rực rỡ như hoa bằng lăng, hoa ban.
Không thơm ngắt như hoa sữa, hoa bưởi.
Nhưng sắc trắng giản dị lại tạo nên vẻ tinh khiết.
Như một người thiếu nữ vừa đến độ trăng tròn.
Tạo ra một nét duyên dáng mỗi độ tháng tư về.
Đã tới thời lượng của tiểu mục Mỗi ngày một nghề.
Thưa quý vị, dế là con giống dân dã, dễ nuôi lại nhanh cho thu hoạch.
Hành Thiện, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Mô hình này cũng đã bước đầu đem lại hiệu quả, thu nhập cho nhiều chị em phụ nữ ở vùng nông thôn.
Ghi nhận ngay sau đây về nghề nuôi dế mới phát triển ở tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Đây là những hồ nuôi dế than của gia đình chị Đào Thị Xuân Hương.
Vật liệu làm tổ là những miếng xốp hình tổ ong.
Nguồn thức ăn thì chủ yếu là các loại thực vật có sẵn ở vùng nông thôn.
Như lá mì, cỏ voi, rau muống và phụ thêm một ít cám tổng hợp lúc dế còn nhỏ.
Dế được thả nuôi trong vòng 1 tháng rưỡi.
Bình quân mỗi hộ cho thu hoạch 15 kg.
Sau khi sơ chế được bán với giá là 200 đồng một kg thành phẩm.
Hiện tại với 26 hồ thả nuôi theo hình thức gối đầu.
Chị Hương thu về từ 10 đến 15 triệu đồng một tháng.
Trong đó khoản lợi nhuận chiếm đến.
80%. So sánh giữa con dế và những con vật nuôi khác thì thấy con dế là rất là hiệu quả.
Ví dụ như là mình làm là không bỏ sức lao động nhiều.
Là mình tranh thủ những thời gian rảnh.
Mình có thể mình ra mình chăm sóc nó.
Mà nó cũng rất là về cái nguồn thực phẩm là nó rất là sạch sẽ, an toàn.
Nên là mình thấy thích nuôi hơn là những cái con vật khác.
Diện tích nó không chiếm nhiều đâu, cũng chỗ nào đó.
Mình có thể mình làm trong những cái hè mình hay rộng là mình vẫn có thể mình để được những cái chuồng như vậy.
Nó rất là sạch sẽ, nó không có ô nhiễm.
Gì hết á. Trước kia thì họ không có biết, bây giờ họ ăn được rồi.
Họ cũng thấy họ cũng quen, họ cũng đặt hàng liên tục.
Thấy cũng mừng, cũng vui.
Theo chị Hương, dế than dễ chăm sóc, chi phí thấp.
Được thả nuôi trong nhà kết hợp với nguồn thức ăn tự nhiên.
Nên chất lượng đặc biệt thơm ngon, là loại thực phẩm sạch được khách hàng tin dùng.
Hiện tại cùng với nuôi dế thịt.
Chị Hương còn tìm hiểu áp dụng các biện pháp kỹ thuật và tạo môi trường phù hợp cho dế sinh sản.
Nhằm chủ động nguồn con giống, chuẩn bị cho việc đầu tư mở rộng diện tích thả nuôi và nhân đàn. Thị trường tiêu thụ thì các cái tỉnh phía trong như là chủ yếu là em đem vô chỗ Bình Định, các nhà hàng trong đó chuyển vô đó, rồi Quảng Ngãi mình đó, thành phố Quảng Ngãi mình, rồi các cái huyện Nghĩa Hành của mình đây nữa nè. Nói chung là còn nhà quê mình thì lên ra bà con là đâu ba ký, đâu ba ký là ăn. Mà Minh Long cũng có, cũng chạy lên tới Minh Long nữa. Nếu mà hiệu quả nữa thì em cũng định mở rộng thêm ra nữa.
Nói chung là vườn cũng còn đó, rồi làm thêm trang trại ra cho gia đình rồi.
Con cháu rồi ở nhà nó chăm sóc luôn.
Sắp đến là sẽ có một cái chương trình mà hỗ trợ cho phụ nữ khởi nghiệp đó.
Và đồng thời cho vay vốn để phụ nữ khởi nghiệp.
Thì Hội Phụ nữ xã cũng có lập danh sách để cho gia đình của chị Hương được vay vốn khởi nghiệp.
Đồng thời là làm rộng thêm cái mô hình dế, nâng thêm cái mô hình dế ra làm nhiều hơn nữa.
Để là thứ nhất là tăng thêm cái phần thu nhập cho gia đình.
Và đồng thời là tổ công ăn việc làm cho một số.
Bằng sự năng động, nhạy bén tìm hướng đầu tư phát triển kinh tế, tăng thu nhập cho gia đình.
Và tạo việc làm thêm cho nhiều chị em phụ nữ trong vùng bằng mô hình nuôi dế than tại nhà.
Chị Đào Thị Xuân Hương ở thôn Phú Lâm Tây, xã Hành Thiện.
Vừa được huyện Nghĩa Hành vinh danh Phụ nữ sáng tạo khởi nghiệp năm.
2019 và trở thành điển hình tiêu biểu trong phong trào thi đua phụ nữ.